Tại Hà Nội, hai bệnh nhân COVID-19 còn lại được điều trị ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 cũng đã khỏi bệnh và được xuất viện.
Cả hai bệnh nhân là người Vĩnh Phúc, trong đó có một người trở về từ Vũ Hán và một người có tiếp xúc gần với bệnh nhân nhiễm COVID-19 trước đó.
Hai bệnh nhân này đã được cách ly, điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trong giai đoạn này, chúng ta những bệnh nhân hiện nay đang ở Việt Nam thì chúng ta cũng đã khống chế được và cũng đã điều trị được có hiệu quả.
Theo Ủy ban Quốc gia cũng như là của Bộ Y tế, lãnh đạo Bộ Y tế thì chúng ta có thể điều trị được ở tuyến huyện.
Và đặc biệt ở tuyến huyện là chúng ta có thể điều trị được một cách rất là tốt.
Những bệnh nhân nặng hơn thì có thể đưa lên trên đây chúng tôi điều trị.
Nhưng mà không nhất thiết là những bệnh nhân nhẹ cũng phải lên tuyến trung ương.
Em hôm nay được ra viện thì em cảm thấy rất vui ạ, và cuối cùng mình cũng đã khỏi bệnh ạ.
Giới chuyên môn đánh giá dù chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Nhưng phác đồ điều trị bệnh COVID-19 của Việt Nam đến thời điểm hiện tại đã cho kết quả tốt.
Bệnh nhân của chúng ta có thể hiện nay có thể nói rằng là các bệnh nhân đã ra viện.
Và bệnh nhân đang điều trị tại viện đều ổn định và tiến triển tốt.
Không có bệnh nhân nào tiến triển nặng và chắc chắn không có bệnh nhân nào tử vong.
Cũng trong ngày 18 tháng 2, hai bệnh nhân COVID-19 tại phòng khám đa khoa khu vực Quang Hà.
Bình Xuyên, Vĩnh Phúc cũng được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, kể từ ngày 13 tháng 2 đến nay, Việt Nam chưa phát hiện thêm ca mới nào.
Cùng với đó, số bệnh nhân khỏi bệnh và xuất viện tăng lên là những tín hiệu đáng mừng.
Và là tin vui đối với không chỉ ngành y tế mà của toàn cộng đồng.